Tại Đồng Nai, trong 10 ngày gần đây liên tiếp xảy ra hai vụ cây xanh ngã đổ trong trường học.
Khiến cho nhiều học sinh và phụ huynh lo lắng.
Do đó, việc bảo đảm an toàn hệ thống cây xanh trong các trường học.
Đang được ngành giáo dục và chính quyền các địa phương hết sức quan tâm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Trường tiểu học Chu Văn An, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Có hơn 30 cây xanh trong khuôn viên.
Trong đó nhiều cây cổ thụ hàng chục năm tuổi với thân to, cành lá sum xuê.
Đây là điều kiện tốt để tạo bóng mát cho học sinh.
Cũng như tạo không khí êm dịu mát mẻ trong trường học.
Tuy nhiên, bước vào mùa mưa, ban giám hiệu trường đã tiến hành kiểm tra toàn bộ cây xanh.
Nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh.
Nhắm chừng những cái cành nào mà nó lớn mà nó dồn cái trọng lực quá mức xuống cái thân cây, cái gốc cây.
Thì mình cũng nên mạnh dạn xử lý để làm sao mà đảm bảo sự an toàn trong nhà trường.
Chỉ riêng tại thành phố Biên Hòa đã có trên 130 trường học.
Trong đó tại nhiều trường học có hệ thống cây xanh trong trường đã già cỗi hàng chục năm tuổi.
Do đó việc kiểm tra những cây xanh có nguy cơ ngã đổ đang được ngành giáo dục quan tâm.
Chỉ đạo các chương trình phối hợp với các đơn vị dịch vụ cắt tỉa, gia cố trước mùa mưa bão.
Trong quá trình kiểm tra rà soát, nếu phát hiện những cây có nguy cơ đổ gãy.
Mối mọt đảm bảo không an toàn cho mạng lưới điện cũng như là giao thông và tính mạng của học sinh.
Thì sẽ có báo cáo kịp thời về cơ quan quản lý cấp trên.
Để có biện pháp xử lý.
Cây xanh trong trường học không chỉ là tạo bóng mát trong sân trường.
Mà còn gắn với những kỷ niệm khó quên của một thời học sinh trong mỗi chúng ta.
Tuy nhiên, sau những sự cố cây xanh bật gốc ngã đổ vừa qua.
Thì việc đảm bảo an toàn cây xanh trong trường học phải được chú trọng hơn.
Trong đó quan trọng nhất vẫn là công tác kiểm tra, cắt tỉa và gia cố chống đỡ cây xanh.
Nhằm hạn chế ngã đổ chứ không nhất thiết phải đốn hạ một cách tràn lan như một số nơi đang làm.